Trong 6 tháng đầu năm, Hà Nội đã ra quyết định xử phạt hơn 2.000 trường hợp vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tổng số tiền phạt thu được đạt hơn 9,5 tỷ đồng.
Đây là nội dung trong báo cáo sơ kết 2 năm thực hiện kế hoạch nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thủ đô.
Báo cáo cũng cho thấy Hà Nội hiện có gần 500.000 nhà liền kề dạng ống.
Trong đó có hơn 120.000 nhà ở kết hợp kinh doanh, mặt tiền thường bị bịt kín, không có lối thoát nạn khi xảy ra cháy.
Trong số 79 công trình vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy trong đầu tư xây dựng đã được công khai đưa tin vào năm 2000.
Đến nay, 52 dự án công trình đã được khắc phục, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Đối với những công trình khó có khả năng khắc phục, thành phố Hà Nội đã củng cố hồ sơ.
Chuyển sang cơ quan điều tra công an thành phố để xem xét xử lý theo quy định.